Nhân dịp kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Ngày 30 tháng 4 năm 1975, ngày 30 tháng 4 năm 2019.
Thủ tướng Chính phủ Liên bang Nga Mikhail Mishustin đã gửi điện chúc mừng.
Đến Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Trong điện có đoạn viết, thắng lợi vẻ vang này là kết quả của cuộc đấu tranh.
Anh dũng bền bỉ của nhân dân Việt Nam vì độc lập và tự do.
Đập tan mọi âm mưu áp đặt từ bên ngoài.
Chúng tôi tự hào từng kề vai sắt cánh, ủng hộ và giúp đỡ các bạn Việt Nam.
Trong những năm tháng gian khổ đó.
Cùng ngày, Bộ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Lavrov đã gửi điện mừng.
Đến Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Cũng nhân dịp kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào đã gửi điện mừng.
Tới Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong điện mừng có đoạn viết: Đảng Nhân dân Cách mạng Lào và nhân dân các dân tộc Lào.
Vui mừng và đánh giá cao về những thành tiệu và thắng lợi to lớn toàn diện.
Và có ý nghĩa lịch sử mà nhân dân Việt Nam anh em đã đạt được trên mọi lĩnh vực.
Trong suốt thời gian qua, dưới sự lãnh đạo sáng suốt, đúng đắn của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nhất là những thành tiệu toàn diện trong công cuộc đổi mới của Việt Nam.